Việc hút thuốc lá nơi công cộng sẽ sớm bị xử phạt tại Hà Nội khi mới đây.
Sở Y tế đã phối hợp lập đoàn kiểm tra xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Nghị định số 117/2020 quy định mức phạt tiền với hành vi hút thuốc tại nơi bị cấm.
Tăng lên từ 200.000 đồng đến 500.000 đồng, thay vì mức 100.000 đồng đến 300.000 đồng như trước đây.
Hiện quỹ phòng chống tác hại thuốc lá đang được xây dựng và thí điểm ứng dụng phần mềm trên điện thoại di động.
Cho phép người dân chụp và gửi hình ảnh vi phạm các quy định phòng chống tác hại của thuốc lá.
Tới cơ quan chức năng để có các biện pháp xử lý.
Dự kiến việc ứng dụng phần mềm này sẽ được thí điểm tại quận Hoàn Kiếm và quận Tây Hồ.
Với các giải pháp trên, kỳ vọng thủ đô Hà Nội nói riêng và cả nước nói chung.
Sẽ sớm xây dựng được một môi trường trong lành, một môi trường không khói thuốc lá.